Liên quan đến vụ nghi ngộ độc thực phẩm sau khi ăn bánh mì băng trên địa bàn thành phố Long Khánh, Đồng Nai.
Thông tin từ Sở Y tế, tính đến 7 giờ ngày 3 tháng 5, các bệnh viện tại thành phố Long Khánh đã tiếp nhận cấp cứu 469 ca nghi ngộ độc.
Sau khi ăn bánh mì tại tiệm bánh mì băng, phường Xuân Bình, thành phố Long Khánh.
Cụ thể, Bệnh viện Đa khoa khu vực Long Khánh đang điều trị cho 321 ca, xuất viện 19 ca.
Cấp tòa thuốc cho bệnh nhân đang điều trị tại nhà là 96 ca, chuyển viện 11 ca.
Hiện tại, các bệnh nhân đang điều trị tại bệnh viện này đều ổn định.
Bệnh viện vẫn đang tiếp nhận bệnh nhân vào viện nhưng không ổ ạt.
Còn Bệnh viện Đa khoa Cao xu Đồng Nai tiếp nhận chữa trị 22 ca, trong đó có 9 trẻ em và không có ca nặng.
Riêng tại Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai đang tiếp nhận chữa trị cho 12 bé bị ngộ độc liên quan đến sự việc trên.
Trong đó có 5 ca bệnh nặng nhưng đang được các y bác sĩ điều trị tích cực nên bệnh nhi có dấu hiệu khả quan hơn, diễn biến tốt hơn.
Ngoài tiếp nhận những ca chuyển viện từ Bệnh viện Đa khoa khu vực Long Khánh thì một số gia đình cũng tự đưa con đi thăm khám.
Ngày 30 là em mua bánh mì em ăn, xong rồi tới khuya đó, khuya lại thì nó nhức đầu. Trước tiên là nó nhức đầu, cái là nhức đầu rồi nó chóng mặt lắm, nhức đầu với chóng mặt xong rồi nó mới sốt.
Thì em nghĩ là mình mệt á, trời nóng em nghĩ mệt. Rồi xong rồi đâu thêm một tiếng sau nữa là bị tiêu chảy.
Tiêu chảy liên tục luôn, tiêu chảy xong rồi ói, cứ tiêu chảy rồi ói, tiêu chảy rồi ói, xong rồi nằm luôn.
Cái sáng nay em vẫn đi làm, nhưng vô công ty cái đi vào 4 lần nữa.
Thì đa số bệnh nhân vô đây theo như lời của các bệnh nhân khai thì họ mua bánh mì về ăn.
Sau đó 3-4 tiếng sau thì bắt đầu là xuất hiện các cái triệu chứng về cái rối loạn đường tiêu hóa.
Đặc biệt trong lần này thì ngoài cái chuyện mà bị rối loạn tiêu hóa, ví dụ tiêu chảy, ói mửa.
Thì hầu như là trên 70% bệnh nhân là có sốt, sốt và sốt liên tục, sốt rất là cao.
Hiện tại tất cả các bệnh nhân cũng tạm ổn, đã ban lãnh đạo bệnh viện.
Cử tất cả các bác sĩ hệ nội cũng giống như hệ ngoại có trình độ chuyên môn tốt.
Mình rà soát lại tất cả các bệnh nhân để điều trị một cách tốt nhất.
Làm sao không có để diễn tiến nó phức tạp thêm và không để lại tai biến, không biến chứng gì cho bệnh nhân.
Cũng theo thông tin từ Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai cho biết, nơi.
Điều trị cho một bệnh nhi chuyển từ bệnh viện đa khoa khu vực Long Khánh lên.
Trong tình trạng tiên lượng nặng, ngừng tim ngừng thở, nghi ngộ độc thực phẩm do ăn bánh mì.
Theo đó, bệnh nhi là em TGH 6 tuổi, ngụ tại phường Xuân Hòa, thành phố Long Khánh.
Hiện đang hôn mê, thở máy, tiên lượng nặng.
Các bác sĩ đã chẩn đoán bệnh nhi bị sốc nhiễm trùng đường tiêu hóa, ngưng tim ngừng thở.
Ngoài ra, Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai vẫn đang điều trị tích cực cho bệnh nhi TDNA 7 tuổi.
ngụ tại thành phố Long Khánh, vào viện trong tình trạng suy hô hấp sốc nặng.
Các bác sĩ đã nhanh chóng cấp cứu, hồi sức, đặt nội khí quản, bù dịch chống sốc.
Truyền kháng sinh cho bệnh nhi.
Hiện bệnh nhi này vẫn phải thở máy, lọc máu và bù dịch liên tục.
Ngành y tế Đồng Nai đang nỗ lực điều trị người bệnh và điều tra nguyên nhân vụ việc.
Trao đổi với báo Sức khỏe và Đời sống, bác sĩ chuyên khoa 2 Phan Văn Huyên.
Giám đốc Bệnh viện Đa khoa khu vực Long Khánh, Đồng Nai cho biết.
Bệnh viện sẽ phải lập thêm một đơn vị điều trị.
Giải thích lý do bệnh viện phải lập thêm một đơn vị này.
Vì do số lượng bệnh nhân nhập viện đông dẫn tới quá tải nên phải lập thêm một đơn vị điều trị tập trung để dễ kiểm soát hơn.
Các bác sĩ đã huy động từ bác sĩ khoa hô hấp hồi sức cấp cứu, khoa nội.
Nhiễm và điều dưỡng về đơn vị này để tập trung điều trị tốt nhất cho bệnh nhân.
Trong vòng 1 giờ đồng hồ, 70 giường bệnh cùng trang thiết bị y tế đầy đủ.
Có thêm quạt máy đã được Bệnh viện Đa khoa khu vực Long Khánh huy động đầy đủ.
Đảm bảo điều kiện tốt nhất cho bệnh nhân điều trị.
Liên quan tới vụ nghi ngộ độc bánh mì, tính đến thời điểm hiện tại.
Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai đã tiếp nhận điều trị cho 12 trường hợp bệnh nhi.
Được chuyển từ bệnh viện đa khoa khu vực Long Khánh.
Lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai cũng đã hoàn tất lấy mẫu thực phẩm tại tiệm bánh mì băng.
Chuyển lên cơ quan chuyên ngành ở tp hcm để kiểm nghiệm.
Đồng thời, trung tâm y tế, phòng y tế tp Long Khánh cũng đã kiểm tra cơ sở bánh mì băng.
Kết quả, cơ sở không có chứng nhận cơ sở đủ điều kiện an toàn vệ sinh thực phẩm.
Do đó đoàn yêu cầu cơ sở tạm ngừng kinh doanh bánh mì cho đến khi có kết luận.
Của cơ quan chức năng, phối hợp với cơ quan chức năng tìm nguyên nhân vụ việc.
Như báo Sức khỏe và Đời sống đã đưa tin trước đó.
Các bệnh nhân nhập viện trong tình trạng sốt, đau bụng, nôn, tiêu chảy.
Các bệnh nhân cho biết tất cả đều ăn bánh mì thịt tại cơ sở bánh mì băng.
phường Xuân Bình, thành phố Long Khánh, Đồng Nai trong khoảng thời gian từ chiều tối ngày 30 tháng 4.
Sau khi xuất hiện các triệu chứng sốt, tiêu chảy, đau bụng.
Thì một số người đã tự mua thuốc uống, tuy nhiên không khỏi.
Tại Bệnh viện Đa khoa khu vực Long Khánh, các bệnh nhân đã được chẩn đoán nhiễm trùng đường ruột.
Theo Ủy ban nhân dân thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai, các bệnh viện trên địa bàn đã báo cáo.
Về tiếp nhận nhiều trường hợp bệnh nhân có biểu hiện nôn ói, tiêu chảy sau khi ăn bánh mì thịt.
Ngay sau đó, Ủy ban nhân dân thành phố đã chỉ đạo ngành y tế, công an thành phố vào cuộc điều tra xử lý.
Qua xác minh, tiệm bánh mì băng trên đường Trần Quang Diệu, phường Xuân Bình, thành phố Long Khánh.
Do bà NTKB làm chủ, có quy mô phục vụ trên 1.000 ổ bánh mì trên một ngày, hai buổi sáng và chiều.
Tiệm bán bánh mì thịt bao gồm thịt tự chế biến, ngò, dưa leo, đồ chua.
Củ cải trắng và cà rốt muối chua, chả lụa, pate, nước sốt tự làm, da bao mua ở bên ngoài.
Nguyên liệu được sơ chế và chế biến tại tiệm.
Theo thống kê, trong ngày 30 tháng 4, tiệm phục vụ được khoảng 1.100 ổ bánh mì.
Theo cơ quan chức năng, trong ngày 30 tháng 4, người dân mua bánh mì tại tiệm bánh mì băng để ăn sáng.
Và sáng hôm sau có dấu hiệu tiêu chảy, nôn ói, bắt đầu nhập viện.
Cũng theo báo cáo của Ủy ban nhân dân thành phố Long Khánh, tiệm bánh mì Băng là diện bán hàng nhỏ lẻ.
Không thuộc đối tượng cấp giấy chứng nhận an toàn thực phẩm.
Nguyên liệu thực phẩm do tiệm chế biến từ nguồn nguyên liệu mua ở các cửa hàng nhỏ lẻ.
Không có hợp đồng mua nguyên liệu đầu vào.
Tiệm có 4 nhân viên phục vụ bán bánh mì nhưng không có khám sức khỏe định kỳ.
Đoàn kiểm tra cũng buộc cơ sở ngừng hoạt động từ 11 h ngày 1 tháng năm.
Phóng viên đặt câu hỏi với lãnh đạo thành phố Long Khánh.
Tại sao một tiệm bánh mì bán cả 1.000 ổ mỗi ngày lại không có giấy phép vệ sinh thực phẩm?
Ông Đỗ Tránh Quang, Chủ tịch UBND tp Long Khánh cho biết, đã chỉ đạo làm rõ việc này.
Cũng theo ông Quang, thành phố đã chỉ đạo các đơn vị liên quan và địa phương.
Phối hợp kiểm tra các nơi kinh doanh dịch vụ ăn uống khác trên địa bàn.
Đối với các trường hợp chưa được cấp giấy phép chứng nhận cơ sở đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Thì kiên quyết đình chỉ hoạt động kinh doanh.
Tuyên truyền, hướng dẫn các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống đảm bảo vệ sinh.
Điều kiện an toàn thực phẩm, thực hiện nghiêm việc quản lý nguồn gốc nguyên liệu thực phẩm.
Kiểm nghiệm ba bước, lưu mẫu vật phẩm và vệ sinh cho các khâu chế biến.
Tuyên truyền cho người dân về kiến thức an toàn thực phẩm và biện pháp phòng chống ngộ độc thực phẩm.
Qua đó nâng cao nhận thức, thay đổi hành vi, thói quen không đảm bảo an toàn thực phẩm.
Trong lựa chọn sử dụng sản phẩm và sử dụng thực phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Ủy ban nhân dân các phường xã tăng cường kiểm tra các nơi kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Nhất là các cơ sở nhỏ lẻ, hàng rong, đặc biệt là quanh các trường học.
Nhằm phát hiện sớm vi phạm về an toàn thực phẩm, xử lý nghiêm theo quy định.
Liên quan đến sự việc trên, Cục An toàn thực phẩm Bộ Y tế đã có công văn số 913.
Gạch chéo attp-ndtt đề nghị Sở Y tế tỉnh Đồng Nai triển khai các nội dung như sau.
Chỉ đạo bệnh viện có bệnh nhân đang điều trị tập trung nguồn lực tích cực.
Điều trị cho các bệnh nhân ngộ độc thực phẩm không để ảnh hưởng đến sức khỏe và tính mạng.
Khẩn trương điều tra xác định rõ nguyên nhân của vụ ngộ độc theo quy định.
Lấy mẫu thực phẩm, bệnh phẩm để xét nghiệm tìm nguyên nhân và công khai kết quả kịp thời cảnh báo cho cộng đồng.
Đình chỉ ngay cơ sở bánh mì nghi ngờ ngộ độc thực phẩm trên địa bàn.
Kiểm tra điều kiện an toàn thực phẩm đối với cơ sở trên.
Nếu phát hiện có sai phạm, cần phải xử lý nghiêm theo quy định.
Tăng cường tuyên truyền, hướng dẫn các cơ sở dịch vụ ăn uống đảm bảo vệ sinh.
Điều kiện an toàn thực phẩm, thực hiện nghiêm việc quản lý nguồn gốc nguyên liệu thực phẩm.
Kiểm nghiệm ba bước, lưu mẫu thực phẩm và vệ sinh cho các khâu chế biến.
Báo cáo kết quả triển khai về Cục An toàn thực phẩm theo quy định.
Tuyên truyền giáo dục cho người dân kiến thức an toàn thực phẩm và biện pháp phòng chống ngộ độc thực phẩm.
Nhằm nâng cao nhận thức, thay đổi hành vi, thói quen không đảm bảo an toàn thực phẩm trong lựa chọn.
Và sử dụng thực phẩm, sử dụng thực phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Cục An toàn thực phẩm nêu rõ.
Cũng trong chiều ngày 2 tháng 5, Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Bí thư Thành ủy Long Khánh Đặng Minh Nguyệt.
Cùng Chủ tịch Ubnd tp Long Khánh Đỗ Chánh Quang và Giám đốc Sở Y tế Lê Quang Trung.
Đã đến thăm các bệnh nhi bị ngộ độc do ăn bánh mì được điều trị tại Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai.
Theo Phó Giám đốc Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai Nguyễn Trọng Nghĩa, hiện có 8 trẻ của thành phố Long Khánh.
Bị ngộ độc do ăn phải bánh mì đang được bệnh viện điều trị. Một số trẻ đã hồi phục.
Tuy nhiên, một số trẻ bị khá nặng, trong đó có một trường hợp bé trai bị rất nặng, ngừng tim ngừng thở.
Bệnh viện đã huy động tối đa nhân lực, các bác sĩ giỏi cùng đội ngũ nhân viên y tế để hỗ trợ tiếp nhận điều trị các bệnh nhi.
Riêng trường hợp bệnh nhi bị ngộ độc nặng, sau khi được cấp cứu đã chuyển lên phòng hồi sức tích cực để lọc máu.
Phó giám đốc Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai Nguyễn Trọng Nghĩa cho biết thêm.
Bệnh viện đang huy động cao tất cả các điều kiện để tiếp nhận và điều trị các bệnh nhi theo chỉ đạo của Sở Y tế.
Đồng thời sẵn sàng tiếp nhận thêm các bệnh nhi trong vụ ngộ độc thực phẩm từ Bệnh viện Đa khoa khu vực Long Khánh chuyển lên.
Trường hợp cần thiết sẽ huy động thêm thiết bị từ các bệnh viện khác sẵn có.
Đến thăm các bệnh nhi bị ngộ độc thực phẩm trên địa bàn thành phố Long Khánh đang được điều trị tại Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai.
Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Bí thư Thành ủy Long Khánh Đặng Minh Nguyệt đã hỏi thăm bệnh nhi và người thân các bệnh nhi đang được điều trị.
Đồng thời trao quả hỗ trợ của thành phố cho các bệnh nhi.
Đồng chí Đặng Minh Nguyệt cũng đề nghị Ban Giám đốc Sở Y tế, Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai huy động đội ngũ cán bộ, y bác sĩ tích cực cấp cứu, điều trị cho các bệnh nhi để sớm hồi phục sức khỏe.
Chia sẻ với gia đình các bệnh nhi, Bí thư Thành ủy Long Khánh Đặng Minh Nguyệt mong các gia đình bình tĩnh, động viên các bệnh nhi vượt qua cơn ngộ độc thực phẩm này.
Đồng thời, thành phố sẽ làm tất cả những gì tốt nhất để có thể đồng hành cùng các bệnh nhi trong quá trình điều trị tại bệnh viện.
Trước sự việc trên, Sở Y tế Đồng Nai đã có văn bản hỏa tốc số 1979/SIT-NVI đề nghị Giám đốc Bệnh viện Đa khoa khu vực Long Khánh, Giám đốc Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai tập trung tối đa nguồn lực, bố trí đầy đủ các bác sĩ, thuốc men, thiết bị, vật tư y tế, tích cực điều trị cho các bệnh nhân ngộ độc thực phẩm để giảm thiểu tối đa ảnh hưởng xấu tới sức khỏe và tính mạng của người bệnh.

Toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh Đồng Nai phối hợp với các đơn vị liên quan khẩn trương điều tra xác định rõ nguyên nhân vụ ngộ độc thực phẩm theo quy định, lấy mẫu thực phẩm, bệnh phẩm để xét nghiệm tìm nguyên nhân và công khai kết quả để kịp thời cảnh báo cho cộng đồng.
Báo cáo kết quả thực hiện về Sở Y tế trước ngày 9 tháng 5 năm 2024.